255 triệu đồng là tổng số tiền lừa đảo mà đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Trang, chú huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bến Tre phát hiện. Trong khoảng thời gian từ năm 2014 đến thời điểm bị bắt, Trang là nhân viên phụ.
Trách bảo hiểm lao động của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Pung Cúc có trụ sở tại khu công nghiệp Giao Long, huyện Châu Thành. Lợi dụng vị trí công việc, Trang đã lập khống 13 hồ sơ nghỉ chế độ thai sản của công nhân viên công ty để chiếm đoạt số tiền 255 triệu đồng.